Tại thành phố Hạ Long, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh phối hợp với Hiệp hội Phần mềm và Dịch vụ Công nghệ Thông tin Việt Nam.
Tổ chức lễ khai mạc giải thưởng công nghệ thông tin thường niên APECTA hai nghìn mười chín.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam vinh dự đăng cai tổ chức giải thưởng danh giá này.
Năm nay giải thưởng được tổ chức từ ngày 19 đến ngày 22 tháng 11 tại thành phố Hạ Long.
Với sự tham gia của gần 1 đại biểu, trong đó có trên 650 đại biểu quốc tế đến từ 16 quốc gia.
Và nền kinh tế thành viên APECTA. Có hơn 320 đề cử, trong đó Việt Nam có 47 đề cử.
Lễ công bố và trao giải thưởng sẽ được tổ chức vào chiều ngày 22 tháng 11.
Giải thưởng Apicta được tổ chức thường niên nhằm ghi nhận và tôn vinh những sản phẩm.
Giải pháp phần mềm, công nghệ thông tin, dự án khởi nghiệp xuất sắc của các quốc gia trong khu vực.
Và được coi là giải Oscar của ngành công nghệ thông tin khu vực châu Á Thái Bình Dương.